Vào khoảng 6 giờ sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà kho Nippon Express rộng gần
10.000 m hai nằm trong cụm công nghiệp Liên Anh, đường Lê Hồng Phong, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên, bảo vệ của nhà kho Nippon Express phát hiện ngọn lửa ngùn ngụt bốc lên.
Bên trong chứa vải quần áo dễ cháy nên ngọn lửa cháy lan rất nhanh.
Chỉ trong ít phút đã bao trùm nhà kho rộng gần 10.000 m hai với cột khói cao hàng chục mét.
Nhận tin báo, các đội phòng cháy chữa cháy của thành phố Dĩ An, Thuận An và các khu công nghiệp gần đó.
Điều động nhiều xe nước cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Vụ cháy xảy ra vào giờ cao điểm, nhiều công nhân không thể vào công ty.
Nên đã tập trung trên đường Lê Hồng Phong đứng theo dõi.
Bước đầu vụ cháy đã làm khu nhà kho đổ sập, nhiều hàng hóa bị thiêu rụi.
Và nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.